Để tìm những sản phẩm được gắn nhãn hữu cơ đang bày bán. Tuy nhiên, ít ai biết các cơ quan chức năng ở Việt Nam chưa ban hành được tiêu chuẩn, quy chuẩn về sản phẩm hữu cơ. Vậy ai và tổ chức nào chứng nhận cho những sản phẩm hữu cơ đang lưu hành? Đây là hợp tác xã trồng rau thuộc huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội. Vùng nguyên liệu cung cấp rau được gọi là hữu cơ cho một số chuỗi cửa hàng phân phối thực phẩm nông sản trong nội thành Hà Nội. Khác với những vùng rau an toàn thường thấy, ở đây người nông dân canh tác khá thủ công, không có nhà kính hiện đại, không sử dụng hóa chất. Quy trình của cái làm rau hữu cơ này thì nó cũng rất chi là nghiêm ngặt. Chẳng hạn như là mình tưới trộm cái phân hóa học vào mà sẽ bị liên nhóm họ đi thanh tra và họ sẽ thử cái test nhanh đấy. Và mình sẽ bị vi phạm cái đấy thì mình sẽ bị phạt nhẹ thì.

Và vì thế ở Việt Nam và cũng chưa có tổ chức nào được chỉ định chứng nhận cho sản phẩm hữu cơ. Trong khi đó, theo đại diện của các tổ chức chứng nhận quốc tế thì tiêu chuẩn hữu cơ cao hơn các tiêu chuẩn VietGAP, Global Gap với nhiều quy định khắt khe hơn. Chúng ta chưa có một cái tiêu chuẩn.

vùng nguyên liệu cung cấp rau được gọi là hữu cơ cho một số chuỗi cửa hàng phân phối thực phẩm nông sản trong nội thành hà nội